Thông tin từ Công an tỉnh Quảng Nam cho biết, đến 22 h 43 phút ngày 25 tháng 2, lực lượng chức năng đã vớt được thi thể nạn nhân cuối cùng trong vụ lật thuyền trên sông Vu Gia.
Nạn nhân tử vong được xác định là người thân của hai gia đình.
Ubnd huyện Đại Lộc đã hỗ trợ 6 triệu đồng một nạn nhân tử vong.
Ban an toàn giao thông tỉnh Quảng Nam hỗ trợ gia đình có người tử vong 5 triệu đồng.
Trước đó, khoảng 15 giờ chiều ngày 25 tháng 2, 10 người dân ở xã Đại Cường đi trên một chiếc thuyền qua sông Vu Gia.
Đoạn chảy qua thôn Khương Mỹ, nhưng khi qua tới giữa sông, bất ngờ thuyền bị lật, làm 10 người rơi xuống sông.
Vụ tai nạn đã khiến 6 người tử vong.